Tại buổi tiếp Tổng Giám đốc Tổ hợp Samsung Việt Nam Han Min Suk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Samsung hỗ trợ phát triển công nghiệp phụ trợ của Việt Nam, đào tạo và chuyển giao công nghệ để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp công nghiệp phụ trợ của Việt Nam, nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ có cơ hội hợp tác tham gia cung cấp nguyên vật liệu, linh kiện cho các dự án của tập đoàn.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tiến độ triển khai dự án đầu tư của tập đoàn tại Việt Nam. Thủ tướng khẳng định đầu tư trực tiếp nước ngoài là bộ phận quan trọng của nền kinh tế Việt Nam, trong đó có đầu tư của Samsung, góp phần phát triển kinh tế, giải quyết việc làm.
Thủ tướng nêu rõ, do Samsung là doanh nghiệp có kim ngạch xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, cho nên chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành chức năng tạo mọi điều kiện thuận lợi cho hoạt động đầu tư, sản xuất, kinh doanh của tập đoàn tại Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn tổ hợp Samsung phát triển ổn định, thuận lợi, tăng mạnh kim ngạch xuất khẩu, qua đó đóng góp thiết thực vào mối quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Ông Han Myong cho biết, quý 2 này, xuất khẩu của Samsung tại Việt Nam bắt đầu phục hồi, tăng trưởng trở lại, dự kiến đạt 11 tỷ đô la Mỹ. Trong tổ hợp Samsung Việt Nam, công ty Samsung Display Việt Nam có vốn đầu tư 6,5 tỷ đô la Mỹ, đang nỗ lực mở rộng quy mô đầu tư, mặc dù gặp một số khó khăn.
Năm nay, Samsung phấn đấu đạt doanh thu.
60 tỷ đô la Mỹ, kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 50 tỷ đô la Mỹ, trong đó Samsung Display sẽ xuất khẩu khoảng 10 tỷ đô la Mỹ. Hiện có 107.000 lao động Việt Nam đang làm việc tại các nhà máy của Samsung Việt Nam.
Dự kiến để đáp ứng nhu cầu sản xuất điện thoại di động của Samsung Galaxy S8, tập đoàn dự kiến tuyển dụng thêm nhiều lao động Việt Nam.
Ông mong muốn chính phủ, các bộ ngành chức năng của Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho tổ hợp Samsung Việt Nam nói chung và công ty Samsung Display nói riêng đầu tư làm ăn thuận lợi tại Việt Nam.